Vâng thưa quý vị, trong sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9 đến 6 h sáng ngày 20 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19, trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa và một ca là ở cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến là sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng nữa mà nơi nào nguy cơ rất cao có KF sẽ trở thành điểm đỏ, khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa và cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh. Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Liên quan đến vụ án Trần Thị Phương Dung, 47 tuổi, trú tại quận Hải Châu, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng vừa tiếp tục tống đạt quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Tôn Thất Huy Minh, 45 tuổi, trú tại quận Liên Triểu, cũng với hành vi tương tự.
Theo đó, Minh mua lại đất của Dung với giá 4 tỷ và thỏa thuận bán lại đất cho một người phụ nữ với giá gần 5,8 tỷ đồng, nhận cọc 700 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của Dung có hồ sơ giấy tờ không hợp lệ, nhưng Minh vẫn giao bán và yêu cầu người phụ nữ kia đưa giấy tờ tùy thân để ra hồ sơ.
Sau đó Dung đưa cho Minh một bộ hồ sơ giao đất giả và vì quá tin tưởng nên bị hại tiếp tục giao cho Minh số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
đầu năm hai nghìn mười chín do không ra số tiền minh đã giao đất giả
Do không ra sổ đỏ được nên bị hại đã đòi lại tiền và gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra để tố cáo Dung và Minh.
Sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và nhập lậu có giá trị khoảng 1 tỷ đồng vừa được công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh Trần Lan tại đường Nguyễn Trãi, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên do bà Trần Thị Nhật Lan làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên 13.800 sản phẩm là quần áo và trên 670 sản phẩm.
Là túi xách, thực phẩm chức năng và mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và nhập lậu. Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính chủ cơ sở về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa nhập lậu và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Ngoài ra, tổ kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 phường Mỹ Long cũng lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở về hành vi không chấp hành tạm ngừng kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu. Thưa quý vị.

Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn, Công an phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một nhóm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại một căn nhà thuộc kb 3 phường Quang Vinh, lực lượng công an phát hiện có đông người tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Thấy lực lượng công an, nhiều người bỏ chạy, 6 người được đưa về trụ sở công an làm việc.
Sau khi test nhanh covid mười chín, ba trong số sáu người này cho kết quả dương tính.
Phường Quang Vinh hiện vẫn là một trong những vùng đỏ của thành phố Biên Hòa.
Với hơn 400 ca nhiễm. Do vậy, người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch để sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Dùng xe đăng ký luồng xanh để lén lút chở người về quê từ vùng dịch.
Khi bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ thì tài xế liền đưa hối lộ 3 triệu đồng để xin được bỏ qua.
Nhưng đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhắc nhở, đồng thời bị xử lý về hành vi trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 19 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch liên ngành số 5 tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tài xế Lưu Văn Trọng chú tỉnh Bình Dương điều khiển xe ô tô tải.
Có đăng ký luồng xanh chở thuê chị Đặng Thị Hiền.
Nên chốt kiểm soát đã lập biên bản giao công an huyện Tân Hiệp xử lý.
Tài xế Trọng thừa nhận chở chị Hiền từ thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương về quê.
Tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang tránh dịch covid mười chín với số tiền là 4 triệu đồng.
Trong quá trình làm việc, Trọng đưa hối lộ số tiền 3 triệu đồng để mong bỏ qua lỗi vi phạm.
Nhưng đã bị tổ công tác nhắc nhở.
Xét thấy việc chở thuê người trái phép về từ vùng dịch có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp ra quyết định xử phạt hành chính tài xế Trọng 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế huyện đưa chị Hiền đi cách ly y tế tập trung 14 ngày theo quy định.
Tại thành phố Đà Nẵng, đến thời điểm ngày 19 tháng 9.
Đã có 34 trên 56 xã.
Phường không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng sau mười bốn ngày.
Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là hai quận xanh đầu tiên của thành phố.
Một phường thuộc hai quận này cũng đang dốc toàn lực để giữ vững vùng xanh.
Và chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí mở cửa trở lại các hoạt động trong giai đoạn mới.
Từng là tâm dịch Covid-19, hiện nay quận Sơn Trà đã phủ xanh trên địa bàn 7 phường.
Địa phương này cũng đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều biện pháp để bảo vệ vùng xanh.
Khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm.
Trong đó, việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng là điều kiện tiên quyết giữ vững vùng xanh lâu dài.
Và hướng đến chuẩn bị đầy đủ các điều kiện mở cửa một số hoạt động.
Thành phố coi như là phân bổ vaccine về thì chúng tôi tổ chức tiêm theo kế hoạch và tiêm ngay.
Và đến giờ phút trừ thì quận chúng tôi đã thiết lập được là 5 điểm tiêm vaccine.
Trong đó thì được sự đồng ý ở trên thì tổ chức tiêm được 3 điểm vào quy mô.
Tiêm thì bình quân một ngày chúng tôi tổ chức tiêm được từ 7 đến 8 ngàn.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đến toàn dân, vùng xanh trên địa bàn còn được bảo vệ chặt chẽ.
Bởi các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào phường và từng khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt người ra vào sẽ góp phần ngăn chặn nguồn lây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào.
Đối với những trường hợp mà người dân mà ra ngoài đường không thật sự cần thiết.
Thì mình có thể là trước mắt là mình nhắc nhở để người dân.
Chấp hành tốt hơn đối với những trường hợp mà cố tình mà không chấp hành đúng.
Thì mình đưa về đơn vị để lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Còn tại quận Ngũ Hành Sơn, công tác phòng dịch cũng được siết chặt.
Bên trong vùng xanh, hàng quán được mở cửa phục vụ mang về.
Một số hoạt động thiết yếu khác cũng được nới lỏng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động đều được giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh để người dân.
Chủ cơ sở kinh doanh thực hiện đúng quy định, bảo đảm công tác phòng chống covid.
19. Những trường hợp mà ví dụ như họ mua những cái thuốc chi mà không phải thuốc sốt thì mình được bán, nhưng mà phải đảm bảo khoảng cách 2 mét.
Đeo khẩu trang theo quy định.
Những trường hợp mà nếu mà họ mà khai báo mà họ ở từ vùng khác tới họ mua.
Thì cái trường hợp đó là chị không cương quyết không bán cho họ và chị liên hệ với cơ quan chức năng.
Người dân lạ tới mua thuốc mình phải hỏi họ ở đâu.
Và nếu không đúng thì vùng xanh của mình thì mình không bán.
Để còn cần thiết thì.
Người ta liên hệ với y tế gần địa phương.
Và nhắc nhở người ta có bệnh phúc gì, gì cổm ho hoặc là cứ tự khai báo y tế tự địa phương.
Sự ý thức từ phía người dân sẽ góp phần bảo vệ thành quả chống dịch hơn 70 ngày ròng rã của thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả, Đà Nẵng xây dựng ba phương án nới lỏng trong giai đoạn tiếp theo.
Phương án 1 nới lỏng thêm một số hoạt động so với quyết định 2985 đang thực hiện.
Phương án 2 chỉ tạm dừng một số hoạt động.
Từng áp dụng năm 2020 như karaoke, vũ trường, massage.
Phương án ba là sử dụng thẻ xanh, thẻ vàng, thẻ trắng.
Dựa trên dữ liệu vaccine cho những người đảm bảo điều kiện đã có kháng thể tham gia các hoạt động cụ thể.
Dù áp dụng phương án nào thì tinh thần chống dịch tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Chiều 19 tháng 9, thành phố thông tin về hoạt động của lực lượng giao hàng công nghệ.
Khi cho phép phạm vi làm việc liên quận huyện.
Số shipper đăng ký hoạt động trên địa.
Bàn tăng đột ngột gấp gần 4 lần khiến cho công tác xét nghiệm Covid-19 mỗi ngày quá tải.
Sở Y tế tp hcm thống kê hiện thành phố đang có 501 trạm y tế lưu động.
Kết nối với mạng lưới trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Nhân viên y tế có thể xét nghiệm 20 shipper mỗi ngày.
Tuy nhiên, Sở Công Thương báo cáo trong ngày 19 tháng.
Số người đăng ký hoạt động giao hàng công nghệ tăng lên đến 82.160 người.
Gần chạm mức đăng ký của sở về lực lượng này với thành phố là 92.
Các trung tâm có chức năng xét nghiệm covid mười chín đang cần tăng nhân lực.
Hoặc đề xuất giải pháp phù hợp hơn từ Sở Công Thương.
Bởi nếu toàn bộ nguồn lực y tế phục vụ cho xét nghiệm shipper.
Sẽ ảnh hưởng đến chất lượng chăm sóc f cách ly tại nhà.
Liên quan đến vấn đề cung ứng thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ở ba vùng xanh là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Nhiều chợ truyền thống và siêu thị đã mở cửa.
Tuy nhiên, để người dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại.
Dễ dàng tiếp cận thực phẩm thì chợ dã chiến là mô hình.
Đang được xem xét mở rộng.
Nhờ nới lỏng giãn cách tại ba địa phương vùng xanh.
Số liệu đáng chú ý là tỷ lệ đi chợ hộ đã giảm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thống kê trong ngày 18 tháng 9.
Nhu cầu đi chùa hộ của người dân là 52.760 hộ.
Giảm 4,15% so với ngày 17 tháng 9, tương đương 2.287 hộ.
Tỷ lệ cung ứng đơn hàng đi chợ hộ ngày 18 tháng 9 đạt 102.
Tương đương 54.247 hộ.
Bao gồm đơn hàng tồn từ hôm trước.
Áp lực đơn đi chợ hộ giảm cũng đến từ công suất tăng mạnh.
Của giao hàng công nghệ giúp thực phẩm hàng hóa di chuyển dễ dàng hơn.
Giữa các hộ dân và giữa cửa hàng với người tiêu dùng.
Mô hình chợ dã chiến, siêu thị dã chiến, nếu lúc trước phần lớn hướng.
Đến các vùng phong tỏa thì đến nay đã vẫn áp dụng cộng đồng.
Quận 5 đã trình mô hình chợ dã chiến phù hợp với tình hình chống dịch.
Tại địa phương lên Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu được chấp thuận thì ngày 22 tháng 9, quận 5 sẽ triển khai mô hình này.
Từ đó xem xét mở rộng ra các địa phương khác.
Tối 19 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Phú Cường của thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phát đi thông báo trên địa bàn của phường đã phát hiện 73 ca F0.
Đây chính là số ca nhiễm Covid-19 ghi nhận lớn nhất trên địa phương.
Trên phạm vi hẹp và chủ yếu là công nhân đang ở các khu nhà trọ.
Ngay khi nhận kết quả xét nghiệm, lực lượng chức năng của thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương vẫn đang thực hiện các biện pháp y tế ở.
Đường Dẹt Xin thuộc khu phố 1 phường Phú Cường.
Nơi vừa phát hiện chùm lây nhiễm covid mười chín.
Chùm 73 ca F0 vừa xuất hiện tại khu vực có đông người ở trọ và chưa rõ nguồn lây.
Trước đó, khu vực này cũng đã được lấy mẫu diện rộng trong cộng đồng.
Nhưng không phát hiện ca dương tính.
Ngay sau khi phát hiện các ca f.
Ubnd phường Phú Cường cùng nhiều lực lượng chức năng liên quan.
Đã phong tỏa và đưa 73 người nghi nhiễm đi cách ly tập trung.
Đối với các F1 sẽ phong tỏa và tiếp tục trở lại lấy mẫu xét nghiệm trong những ngày tới.
Thưa quý vị, vì luôn đảm bảo quân số trực chiến tại những chốt kiểm soát dịch bệnh.
Nên khi không ít người thân của các chiến sĩ công an nhân dân ra đi.
Những chiến sĩ đã không thể trở về nhà để lo tang lễ.
Họ vẫn kiên cường cùng với đồng đội chống lại giặc vô hình mang tên Covid-19.
Với mong muốn sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bình Thuận.
Nhiều tháng nay.
Trung úy Trần Sang, cán bộ đội điều tra tổng hợp công an huyện Tánh Linh.
Được phân công tham gia chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn huyện.
Ngày 15 tháng 9, đồng chí Sang bất ngờ nhận tin mẹ ruột ở quê.
Ở huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, đột ngột qua đời.
Ba của đồng chí Sang là thương binh mang tỷ lệ thương tật 71.
Lại đang bị bệnh nặng nên mọi sinh hoạt đều gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, Trung Úy Sang cùng các anh chị em đều làm ăn xa nhà.
Vì vậy, sự ra đi đột ngột của người mẹ là nỗi đau tột cùng của người con xa xứ.
Khi không được về chịu tang.
Sự phân công của lãnh đạo công an huyện Tánh Linh.
Thì chốt kiểm soát dịch số 2 tại xã Gia An.
Vào ngày 15 tháng 9 vừa qua thì nghe tin mẹ ở quê bị mất.
Nhưng do tình hình Covid hiện nay diễn biến.
Rất là phức tạp.
Tôi là nén lại cái nỗi đau mất mẹ cùng với được anh em chiến sĩ công an.
Để tham gia tuyến đầu chống dịch.
Sau khi nhận được thông tin mẹ đồng chí Sang mất.
Và hoàn cảnh của đồng chí Sang không thể về.
Thực hiện được nghĩa vụ người con, anh em tại chốt kiểm soát dịch.
Cũng đã cùng nhau động viên đồng chí Sang cố gắng vượt qua nỗi đau này.
Ngay khi hay tin người thân của đồng chí Trần Sang mất.
Đảng ủy lãnh đạo công an huyện Tánh Linh.
Đã đến động viên chia buồn cùng đồng chí Sang và gia đình.
Tại nơi đặt bàn thờ vọng.
Mẹ ruột của đồng chí Trần Sang, đội điều tra tổng hợp Kỳ Trần.
Và cha ruột của đồng chí Sang thì bị tai biến.
Và gia đình hiện nay là hết sức là neo đơn.
Nhưng mà do tình hình dịch bệnh.
Đồng chí Sang không thể về quê tang viếng cho gia đình được.
Đồng chí nắng lòng ở lại đơn vị để công tác.
Đảng ủy lãnh đạo công an huyện đã.
Tổ chức thăm viếng, động viên đồng chí Sang.
Nắng những cái mất mát trong gia đình để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Sự động viên của lãnh đạo công an huyện Tánh Linh.
Như lãnh đạo công an tỉnh.
Thì bản thân tôi định ở lại chống dịch.
Cùng với các đồng chí đồng đội.
Chốt số 2 tại xã Giang.
Tình hình dịch nó sẽ lắng xuống.
Thì tôi sẽ về quê thắp nhang cho mẹ.
Hiện nay thì không thể về được.
Quyết tâm cùng đồng chí đồng đội.
Cùng tham gia công tác.
Phòng chống dịch ở tuyến đầu.
Để làm tốt cái trách nhiệm của Đảng, của ngành giao.
Với quyết tâm của toàn đảng, toàn quân và toàn dân.
Trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Hy vọng trong thời gian không xa, dịch bệnh sẽ được ngăn chặn.
Mọi hoạt động sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Khi ấy sẽ không còn những giọt nước mắt.
Những nỗi đau thầm lặng của những người con xa xứ.
Khi không được về sum họp cùng người thân gia đình.
Do dịch bệnh Covid-19.
Sáng ngày 19 tháng 9.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Ban hành văn bản hỏa tốc.
Chỉ đạo của Cục Quản lý Đường bộ 1.
Thường xuyên theo dõi, đôn đốc.
Và làm việc với Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành địa phương trên địa bàn.
Cục Quản lý liên quan đến công tác kiểm soát.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Đối với vận tải hàng hóa, xe luồng xanh.
Chưa đúng, chưa thống nhất.
Với chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Chính phủ.
Gây khó khăn cho vận tải hàng hóa.
Đặc biệt các bất cập vướng mắc.
Phát sinh ảnh hưởng đến lưu thông vận tải.
Ùn tắc giao thông trên các tuyến đường.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc.
Trung ương chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Và các cơ quan ban ngành tại địa phương.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các công điện.
ngày hai mươi ba tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
hai mươi một của Thủ tướng Chính phủ.
Và công điện số 12 cd bgtvt.
Ngày 28 tháng 6 năm 2000.
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương.
Ra soát bãi bỏ các văn bản do địa phương.
Đã ban hành còn có nội dung chưa thống nhất.
Với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định số 1570 QD BGTVT.
Ngày 24 tháng 8 năm 2000.
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn tạm thời về tổ chức giao thông.
Kiểm soát dịch đối với hoạt động vận tải.
Bằng xe ô tô trong thời gian.
Chống dịch COVID-19. Tổng cục yêu cầu.
Các đơn vị địa phương rà soát, báo cáo.
Kết quả thực hiện về việc kiểm soát xe luồng xanh.
Những tỉnh thành chậm bãi bỏ.
Quy định không phù hợp, nhất quán về kiểm soát.
Vận tải hàng hóa, xe luồng xanh, Tổng cục.
Báo cáo lên Bộ Giao thông Vận tải để trình.
Chính phủ xem xét chỉ đạo xử lý theo.
nghị quyết một trăm linh bảy
Sau khi Hà Nội dần nới lỏng.
Giãn cách, lưu lượng người và phương tiện.
Tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Từ đó xuất hiện không ít vi phạm giao thông.
Các tổ công tác 141 trên địa bàn thành phố.
Đã tập trung cao độ xử lý.
Các trường hợp này. Bên cạnh đó vẫn thực hiện.
Kiểm tra giấy đi đường đối với người dân đến.
Vùng đỏ, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Covid 19 được an toàn.
tổ công tác một trăm bốn mươi một
Làm nhiệm vụ tại đường Lê Văn Lương, Hà Nội.
Đây là địa bàn thuộc quận Thanh Xuân.
Một trong những địa bàn thuộc vùng đỏ của Hà Nội.
Vì vậy, việc kiểm soát giấy đi đường.
Của người dân đến khu vực này vẫn được tiến hành.
Vẫn còn nhiều trường hợp vô tư ra đường.
Nhưng không hề có giấy tờ tùy thân.

Của mình đâu mà đề nghị anh xuất trình giúp.

Anh xuất trình các giấy tờ cũng như vào làm việc với cơ quan chức năng bên trong này.
Vâng, thật ra là em cũng chủ quan.
Nên là cũng mong qua lần này.
Em sẽ rút kinh nghiệm.
Còn tại phố Nguyễn Thái Học.
Thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
tổ công tác mạnh y mười hai nghìn một trăm bốn mươi một
Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ ở đây.
Đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm giao thông, đặc biệt là việc không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, nhiều người dân khi thấy tổ công tác làm việc đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành luật giao thông.
Hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng, anh em cũng kiên quyết xử lý.
Hà Nội mới dỡ bỏ 39 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào vùng xanh của 19 quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Nhưng vẫn tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Và 12 tổ công tác đặc biệt kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông cũng như phạm pháp hình sự.
Hôm nay mình đang đi tiêm vaccine mũi 2 thì mình thấy là mọi người làm việc mặc dù nắng nôi và lưu lượng giao thông là đi qua đông đúc.
Nhưng mà mọi người kiểm tra rất là cẩn thận và đầy đủ.
Thì công tác bảo vệ như này thì cá nhân mình là một công dân mình thấy khá là yên tâm cho chính bản thân mình và cho cộng đồng.
Mình nghĩ là tốt hơn hết là cứ tham gia giao thông thì nên tham gia trong trường hợp là hết sức cần thiết.
Là có việc thực sự cần thiết thì hãy đi, còn nếu mà không thì ở nhà.
Để giảm tải lượng giao thông cũng như là tránh gây áp lực quá nhiều cho công việc của các lực lượng chức năng.
Hà Nội thời điểm hiện nay vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh. Do vậy, nếu người dân có tâm lý chủ quan lơ là.
Rất có thể không giữ được những kết quả đã đạt được.
Đặc biệt khi mọi thứ trở lại trạng thái bình thường mới, điều đó có nghĩa giao thông sẽ không còn thông thoáng.
Vì vậy rất cần ý thức tham gia giao thông đúng quy định.